Là địa phương được thiên nhiên ưu đãi với nhiều thắng cảnh đẹp như hồ Ba Bể, động Hua Mạ, động Nàng Tiên.
Bắc Kạn rất có tiềm năng để phát triển du lịch, hứa hẹn sẽ là điểm đến lý tưởng cho du khách.
Tuy nhiên hiện nay việc phát triển chưa có sự đồng bộ bài bản đã khiến cho Bắc Kạn không khai thác hết tiềm năng sẵn có về thế mạnh du lịch.
Điều này rất cần có một hướng đi mới để thúc đẩy phát triển du lịch bền vững ở địa phương này.
Thế giới, hồ Ba Bể được coi là viên ngọc xanh.
Giữa đại ngàn Việt Bắc. Đến với hồ Ba Bể, du khách không chỉ được đắm chìm trong không gian rộng lớn của hồ nước, núi đá vôi và những hang động kỳ bí. Đến đây.
Du khách còn được chiêm ngưỡng, thưởng thức những giá trị mang đậm bản sắc dân tộc của cư dân sinh sống ven hồ Ba Bể. Tiếng đàn tính, điệu hát then hòa cùng dòng nước trong xanh hồ Ba Bể sẽ là những ấn tượng để níu giữ chân bất kỳ du khách nào khi đến đây. Lần đầu tiên tới đây thì một cái ấn tượng phải nói là rất là khó quên, và người dân ở đây thì rất là thân thiện, mặc dù là mình mới gặp gỡ thôi.
Nhưng mà họ cũng đã có những cái chia sẻ cho mình và để biết nhiều hơn về cái vùng đất ở đây.
Trong nhiều năm qua, tỉnh Bắc Kạn luôn chú trọng cho phát triển du lịch, coi đây là ngành mũi nhọn, là đòn bẩy thúc đẩy kinh tế địa phương.
Đặc biệt phát triển du lịch gắn.
Với bảo tồn nét văn hóa bản địa, phát huy tiềm năng lợi thế của tự nhiên cũng được địa phương này quan tâm.
Tuy nhiên, để phát huy những tiềm năng này thì cũng cần có những chiến lược để du lịch Bắc Kạn có hướng đi mới.
Theo tôi, phương thức quảng bá mà tốt nhất đầu tiên nó phải là cái cung cách phục vụ, dịch vụ thật tốt.
Trước tiên là đối với khách hàng, bên cạnh đó thì qua những cái phương tiện thông tin đại chúng.

Chúng ta phải đề cập và cái quảng bá hình ảnh của hồ Ba Bể nhiều hơn.
Thực tế thì cái cảnh sắc thiên nhiên hoang sơ ở đây đó là cái điều mình nên giữ.
Tại vì không phải ở nơi đâu cũng có được những cái điều tuyệt vời như vậy.
Nhưng mà tuy nhiên cái việc tổ chức du lịch thì nên đầu tư cũng như là cái cơ sở hạ tầng.
Để tạo sự thuận tiện hơn cho khách cũng như là thu hút khách đến đây.
Để có một ngành du lịch phát triển bền vững, cần tiến hành đồng bộ các yếu tố.
Như thực hiện quy hoạch phát triển du lịch tổng thể.
Khoa học toàn diện, ổn định đời sống cho người dân.
Giữ gìn văn hóa bản địa và môi trường tự nhiên.
Chú trọng công tác bảo tồn, phát triển nguồn nhân lực.
Và chỉ khi có sự kết hợp nhuần nhuyễn các yếu tố này.
Du lịch mới có thể phát huy tiềm năng sẵn có.
Và tạo dựng nên một thương hiệu du lịch lớn mạnh, mang đậm bản sắc dân tộc.
Hy vọng với sự nỗ lực quyết tâm của Bắc Kạn trong những năm tới.
Du lịch sẽ là ngành kinh tế mũi nhọn, là đòn bẩy thúc đẩy kinh tế địa phương.